Các triệu chứng nguy hiểm của viêm khớp dạng thấp.
Viêm khớp dạng thấp hay còn gọi là viêm đa khớp dạng thấp là một bệnh lý mãn tính do rối loạn tự miễn trong cơ thể gây nên.
Xảy ra khi hệ thống miễn dịch tấn công nhầm vào các mô trong chính cơ thể.
Ai dễ bị viêm khớp dạng thấp?
Những trường hợp dễ bị viêm khớp dạng thấp bao gồm.
Nữ giới có khả năng bị bệnh cao hơn nam giới.
Người lớn tuổi.
Phụ nữ chưa từng sinh con.
Trẻ em tiếp xúc với khói thuốc lá.
Người thừa cân, béo phì.
Người thường xuyên hút thuốc lá.
Viêm khớp dạng thấp có nguy hiểm không?
Tuy không phải bệnh gây chết người, nhưng nếu không điều trị kịp thời thì các sụn và đầu xương sẽ bị bào mòn rất khó hồi phục.
Càng ngày sẽ càng nặng hơn, khiến cho khe khớp dần hẹp lại, các đầu xương dính với nhau gây biến dạng khớp.
Bàn tay bị vẹo, ngón tay, ngón chân bị teo cơ, co quắp và mất khả năng vận động của khớp dẫn tới tàn phế.
Nếu chậm trễ trong việc điều trị, người bệnh có thể gặp phải các biến chứng viêm khớp dạng thấp như.
Viêm mạch máu, bệnh làm mạch máu giảm kích thước, cản trở sự lưu thông máu.
Bệnh tim mạch, viêm khớp dạng thấp có thể khiến người bệnh mắc thêm các bệnh lý tim mạch.
Thần kinh tổn thương, viêm đa khớp dạng thấp khiến người bệnh khó giữ được thăng bằng, bị đau cổ. Đây là những dấu hiệu cho thấy hệ thần kinh đang gặp vấn đề.
Biến chứng về phổi, viêm đa khớp dạng thấp làm gia tăng khả năng bị sẹo phổi, làm nghẽn đường dẫn khí nhỏ, huyết áp tăng, viêm lớp niêm mạc phổi.
Mắt và miệng bị khô, bệnh làm tăng nguy cơ mắc hội chứng Sjögren, hội chứng làm giảm độ ẩm ở mắt và miệng.
Khi có những triệu chứng bất thường ở các khớp, người bệnh nên chủ động đến gặp bác sĩ để được chẩn đoán và tư vấn phương pháp điều trị phù hợp.
Bác sĩ sẽ khám sức khỏe tổng quát, chụp X quang và làm một số xét nghiệm cần thiết để đưa ra kết quả sớm nhất.
Triệu chứng nguy hiểm của viêm khớp dạng thấp.
Cứng khớp buổi sáng trên 1 giờ, vị trí viêm tại các khớp nhỏ, khớp ngón tay, cổ tay, khuỷu tay, đầu gối, cổ chân, ngón chân có tính chất đối xứng.
Đau có tính chất di chuyển, đau tăng lên khi thời tiết thay đổi.
Có thể có hạt dưới da có tính chất không đau, không di chuyển, không vỡ.
Khi bệnh nặng hơn, người bệnh còn có các triệu chứng toàn thân như sốt, mệt mỏi, người xanh xao, gầy sút và tổn thương các cơ quan khác trên cơ thể.
Để ngăn ngừa bệnh viêm khớp dạng thấp, cần lưu ý một số điều sau.
Giữ đúng tư thế như không đứng hoặc ngồi quá lâu, giữ thẳng lưng.
Không thực hiện những hành động gây hại đến khớp như bẻ khớp ngón tay.
Không nên cử động cổ tay vì sẽ khiến cho bàn tay bị lệch qua một bên.
Thường xuyên massage các khớp, rèn luyện cơ thể, duy trì cân nặng ổn định.
Ngoài ra, cần ăn uống đủ chất, canxi, vitamin D, hạn chế bia rượu, thuốc lá và tránh căng thẳng, luyện tập.